Thưa quý vị và các bạn, khả năng miễn dịch của con người trước COVID-19 vẫn luôn là một câu hỏi lớn với chúng ta.
Kể từ khi chính quyền đặt ra những biện pháp phòng chống dịch bệnh này đầu tiên.
Nghiên cứu mới trong phòng thí nghiệm của Đại học Khoa học và Sức khỏe Oregon, Oslo, Mỹ cho thấy.
Có những cách thức hướng tới khả năng miễn dịch mạnh mẽ trước COVID-19.
Nghiên cứu này đã được công bố trực tuyến trên tạp chí chuyên ngành khoa học miễn dịch học.
Các nhà khoa học đã lấy mẫu huyết tương có chứa kháng thể với COVID-19 để đánh giá trong phòng thí nghiệm.
Và thu về kết quả cho thấy cách thức miễn dịch nhiễm trùng đột phá sau khi tiêm chủng.
Hoặc nhiễm trùng tự nhiên có thể cung cấp mức độ bảo vệ gần như ngang nhau.
Phó giáo sư về vi sinh phân tử và miễn dịch học Fikadu Tafesse thuộc trường Oslo.
Đồng tác giả nghiên cứu cho biết.
Không có gì khác biệt.
Cho dù bạn bị mắc COVID-19 và sau đó tiêm chủng, hoặc nếu bạn được tiêm phòng và sau đó bị mắc bệnh.
Trong cả hai trường hợp, bạn sẽ nhận được phản ứng miễn dịch thực sự cao một cách đáng kinh ngạc.
Nghiên cứu này đã mô tả mức độ phản ứng miễn dịch cực cao sau các đợt nhiễm virus đột phá.
Được gọi là siêu miễn dịch.
Đây là nghiên cứu đầu tiên sử dụng nhiều biến thể SARS-CoV-2 sống để đo sự trung hòa chéo của huyết thanh.
Từ các trường hợp đột phá.
Nghiên cứu mới phát hiện ra rằng việc một người bị nhiễm trùng.
Hoặc được tiêm phòng sau thời gian nhiễm trùng tự nhiên không quan trọng.
Trong cả hai trường hợp, phản ứng miễn dịch được đo cho thấy các kháng thể dồi dào hơn và mạnh hơn.
Ít nhất là gấp 10 lần so với khả năng miễn dịch được tạo ra bằng cách tiêm chủng đơn thuần.
Nghiên cứu được thực hiện trước khi xuất hiện biến thể Omicron.
Nhưng các nhà nghiên cứu hy vọng các phản ứng miễn dịch lai sẽ tương tự.
Phó giáo sư Tafes cho biết thêm, khả năng bị lây nhiễm đột phá là rất cao.
Vì có rất nhiều virus xung quanh chúng ta.
Nhưng chúng ta bảo vệ bản thân tốt hơn bằng cách tiêm chủng.
Và nếu virus xuất hiện, chúng ta chỉ bị bệnh nhẹ và mang siêu miễn dịch sau khi khỏi bệnh.
Các nhà nghiên cứu đã theo dõi tổng cộng 104 người, tất cả đã được tiêm vaccine Pfizer.
Sau đó chia họ thành ba nhóm.
Hai người được tiêm phòng không bị nhiễm virus, 31 người được tiêm phòng sau khi bị nhiễm.
Và 31 người bị nhiễm virus đột phá sau khi tiêm phòng.
Kiểm soát độ tuổi, giới tính và thời gian kể từ khi tiêm phòng.
Và lây nhiễm, các nhà nghiên cứu đã lấy mẫu máu của mỗi người tham gia.
Và cho các mẫu này tiếp xúc với ba biến thể của virus SARS-CoV-2.
Các nhà khoa học nhận thấy cả hai nhóm có miễn dịch lai đều tạo ra mức độ miễn dịch cao.
Các nhà khoa học kỳ vọng rằng với biến thể Omicron lây lan nhanh hiện đang lưu hành trên toàn cầu.
Mỗi lần lây nhiễm đột phá mới thì sẽ có khả năng đưa đại dịch đến gần hồi kết.
Theo thời gian, virus sẽ đi vào vùng miễn dịch ngày càng mở rộng của con người.
Giáo sư Tafes cho hay những kết quả này cùng với các nghiên cứu trước đây chỉ ra rằng.
Sẽ có thời điểm khi virus SARS-CoV-2 có thể trở thành một bệnh truyền nhiễm lưu hành nhẹ.
Như nhiễm trùng đường hô hấp theo mùa thay vì một đại dịch toàn cầu như hiện nay.